Về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào chiều ngày hôm qua. Vụ tai nạn khiến xe ô tô 50 chỗ ngồi bị lật, toàn bộ người trên xe gặp nạn và cho đến thời điểm này thì đã có một người tử vong. Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 16 giờ ngày hôm qua, xe ô tô 29B 12510 do tài xế Trần Như Sâm 52 tuổi.
Trú tại phường 3 thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu điều khiển.
Chở 35 nhân viên của Hồ Tràm Casino từ Xuyên Mộc về thành phố Vũng Tàu.
Khi đến ngã ba Nguyễn Văn Linh, Trần Phú, thị trấn Phước Hải, huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thì bất ngờ mất lái đâm thẳng vào hố sâu bên đường.
Lực va chạm đã làm phần đầu chiếc xe biến dạng hoàn toàn.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, người dân sống quanh khu vực đã kịp thời có mặt.
Dùng búa đập vỡ cửa kính kéo người bị nạn ra ngoài, đồng thời thông báo cho cơ quan chức năng.
Đến cấp cứu cho người bị nạn, bảo vệ hiện trường và điều tra nguyên nhân.
Tiếp tục thông tin về vụ việc này, chúng tôi đã nối được điện thoại trực tiếp với Đại tá Lê Trung Hoàng.
Trưởng công an huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để cung cấp tới quý khán giả.
Những thông tin chính xác nhất về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Xin anh cho biết là hiện tại thì hiện trường vụ tai nạn như thế nào ạ? Hiện nay thì hiện trường nói chung là được xử lý là rốt ráo và cũng rất là thông thoáng. Cái đường này thì nói chung là cái đường rất là rộng, nên bà con đi lại cũng bây giờ là không có vấn đề gì hết. Vâng. Như vậy là lực lượng công an đã vào cuộc rất.

tiếp tục thông tin về vụ việc này chúng tôi đã nối được điện thoại trực tiếp với đại tá lê trung hoàng
trưởng công an huyện đất đỏ tỉnh bà rịa vũng tàu để cung cấp tới quý khán giả

Rộng thêm gây khó khăn cho công tác chữa cháy. Sau hơn 2 giờ đồng hồ, đám cháy đã được dập tắt, song nguyên liệu bên trong nhà máy đã bị thiệt hại rất lớn. Trong khi đó, một vụ cháy nhà của người dân cũng đã xảy ra vào sáng qua tại tổ 6 phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái. Sau khi phát hiện khói từ gian giữa bốc lên từ số nhà 222 của gia đình bà Nguyễn Thị Hương.
Người dân đã dùng mọi biện pháp để dập tắt đám cháy.
Nhưng do chủ nhà đi vắng không phá được cửa nên đám cháy đã phát triển lan rộng.
Thiêu dụi toàn bộ ba gian nhà gỗ và các tài sản trong gia đình.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Yên Bái.
Đã điều động hai xe chữa cháy và lực lượng cứu hỏa đến dập tắt đám cháy.
Rất may vụ cháy không có thiệt hại gì về người.
Nhưng tài sản ước tính thiệt hại khoảng 40 triệu đồng.
Nguyên nhân ban đầu xảy ra đám cháy được xác định là do sự cố về điện.
Tin do nhóm phóng viên từ Sơn La vừa chuyển về cách đây ít phút.
Hơn 1.500 viên hồng phiến cùng hai đối tượng vừa bị công an tỉnh Sơn La bắt giữ.
Tại khu vực bản Lóng Luông, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Các đối tượng bị bắt giữ là Tráng Thị Dớ sinh năm 1968.
Và Giàng A Chứ sinh năm 1997 là hai mẹ con.
Cùng trú tại bản Lóng Luông, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 8 gói ni lông màu xanh.
Bên trong chứa 1.520 viên ma túy tổng hợp.
Có trọng lượng hơn 142 gram và hai điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên.
Của một người phụ nữ không rõ danh tính.
Sau đó bán kiếm lời thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định khởi tố hình sự.
Đối tượng Trần Trung Kiên, 41 tuổi, trú tại phường 2 thành phố Bảo Lộc.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 2 tháng 11 năm 2015, Trần Trung Kiên đến nhà anh Ngô Thanh Bình.
Phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc thuê xe ô tô biển kiểm soát 49A.
Nhãn hiệu Toyota Innova trong thời gian 20 ngày.
Sau khi thuê xe, Kiên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của anh Bình.
Nên đã nhờ người làm giấy đăng ký xe ô tô giả mang tên Trần Trung Kiên.
Và mang thế chấp cho cửa hàng cầm đồ ở thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Lấy 300 triệu đồng.
Bị truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Kiều Thị Thanh sinh năm 1963.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Theo tài liệu cơ quan điều tra, trong thời gian từ tháng 1 năm 2014.
Đến tháng 12 năm 2014, Kiều Thị Thanh đã lừa đảo chạy việc làm cho anh Dương Văn Bồng.
Rồi chiếm đoạt 180 triệu đồng.
Sau một thời gian điều tra, công an thị xã Kỳ Anh đã có đầy đủ tài liệu chứng cứ.
Chứng minh hành vi phạm tội của Thanh.
Và đã ra quyết định khởi tố bị can, tiến hành bắt giữ đối tượng.
Nhưng đối tượng Thanh đã bỏ trốn ra khỏi địa phương.
Ngày 23 tháng 1 năm 2016, Công an thị xã Kỳ Anh đã tiến hành bắt giữ đối tượng Kiều Thị Thanh.
Khi đang lẩn trốn trên địa bàn quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Được biết, trong thời gian lẩn trốn ở Hà Nội.
Kiều Thị Thanh đã làm quen với rất nhiều người ở quận Hà Đông.
Và tiếp tục thực hiện hành vi lừa đảo xin việc làm để chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện ý đồ lừa đảo của mình, Kiều Thị Thanh đã mua 4 bộ trang phục sĩ quan quân đội.
Và mua một bộ ve hàm trung tá quân đội.
Đã lừa xin việc làm cho con anh Phan Văn Mạnh ở huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Với số tiền 140 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục điều tra mở rộng.
Hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đứng dọc đường treo kéo dụ dỗ khách vào trong dãy vắng mua bán dâm.
Sau đó tạo điều kiện cho đồng bọn lẻn đến cướp giật dây chuyền gần 3 cây vàng của khách rồi tẩu thoát.
Vụ án trên vừa xảy ra tại huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Krong Pak đã nhanh chóng bắt được hai đối tượng.
Là Nay Tiam và Trần Thị Diệu Chi đều tạm trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã cùng với hai đồng phạm khác dụ dỗ khách vào những khu vực vắng vẻ để bán dâm.
Sau đó lợi dụng sơ hở để cho đồng phạm của mình lẻn vào trộm cắp tài sản của khách rồi bỏ trốn.
Bằng thủ đoạn trên, bọn chúng đã lấy sợi dây chuyền của một nạn nhân và bán được 80 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Qua công tác trinh sát, Công an tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện bắt quả tang Trần Thị Quý sinh năm 1963.
Và Lê Văn Sinh sinh năm 1951, đều trú tại xã Yên Phong, huyện Yên Mô đang giao nhận số lô số đề.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 9 bảng lô đề, 6 quyển sổ ghi chép tổng hợp số đề, 5 điện thoại di động, hơn 100 triệu đồng.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan đến việc ghi số lô số đề. Hiện công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng tiến hành kiểm tra hành chính hộ kinh doanh bách hóa mỹ phẩm.
Tại số 11A, đường số 5, khu dân cư Trần Hưng Đạo, phường 2, thành phố Sóc Trăng do Nguyễn Thị Ánh làm chủ.
Qua kiểm tra phát hiện hơn 4.580 chai hộp hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ và không có hóa đơn chứng từ.
Gồm các mặt hàng như son, phấn trang điểm, kem dưỡng da, dầu gội, sữa tắm, v v.
Nguyễn Thị Ánh Hoa cho biết hộ kinh doanh đi vào hoạt động từ tháng 5 năm 2015.
Số hàng hóa trên được lấy từ một cơ sở ở thành phố Hồ Chí Minh, sau đó phân phối lại cho các tiệm bán lẻ.
Vụ việc trên tiếp tục cho thấy tính chất phức tạp của loại tội phạm sản xuất, buôn bán, vận chuyển, tàng trữ.
Các loại hàng cấm, hàng lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng và gian lận thương mại, nhất là vào thời điểm giáp Tết.
Mới đây tại thành phố Đà Nẵng, hàng loạt lô hàng bao gồm thực phẩm chức năng, bia rượu, mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đã được các lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng phát hiện thu giữ.
Đây là lô hàng gồm 1.900 chai bia hiệu Heineken, loại chai 250 ml và hơn 600 chai rượu hiệu Black nhập lậu.
Nghi là hàng giả đang được công an thành phố tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Số hàng hóa này không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bị lực lượng phát hiện khi kiểm tra ở một doanh nghiệp trên địa bàn quận Thanh Khê.
Đặc biệt, loại bia Heineken bị thu giữ có nhiều chai không có mã vạch.
Theo cơ quan chức năng, qua xác minh tại công ty bia Heineken, đơn vị này cho biết.
Không nhập về Việt Nam loại chai bia có dung tích 250 ml.
Nên có thể khẳng định đây là hàng nhập lậu về Việt Nam qua đường tiểu ngạch.
Còn đây là số vật chứng gồm hơn 1.200 hộp dấu.
Gội đầu, 103 hộp thực phẩm chức năng hiệu Omega, 157 hộp miếng dán chống say tàu xe.
Và gần 3.500 tem giả cũng vừa bị công an thành phố tiến hành tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Toàn bộ số hàng trên được phát hiện sau khi cơ quan chức năng kiểm tra kho hàng của một công ty.
Trên đường Nguyễn Phước Nguyên, Đà Nẵng.
Theo cơ quan công an, bước đầu xác định số hàng trên là hàng giả do Trung Quốc sản xuất.
Lực lượng cảnh sát kinh tế đã ngày đêm.
Bám sát địa bàn, dày công điều tra nghiên cứu các cái tuyến, các cái địa điểm cất giấu và tiêu thụ.
Lập án để đấu tranh, mật phục, bắt quả tang cũng như là kiểm tra, khám xét để thu giữ tang vật. Thì.
Cũng có lẽ là vì lợi nhuận rất là cao.
Do đó là bọn tội phạm buôn lậu là dùng rất là nhiều cái phương thức thủ đoạn tinh vi.
Hòng để qua mặt cái lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi cũng đã tổ chức bắt giữ.
Để chủ động phòng ngừa, phát hiện và ngăn chặn kịp thời với loại tội phạm này.
Thời gian tới, lực lượng công an sẽ phối hợp với các ngành chức năng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nhân dân đề cao cảnh giác.
Tích cực tham gia phát hiện, tố giác và đấu tranh phòng chống buôn lậu.
Buôn bán hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng, gian lận thương mại.
Góp phần bảo vệ quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng. Thực hiện theo kế hoạch của giám đốc cũng như là cái ban chỉ đạo.
Về vấn đề trước. Thời tiết trên toàn khu vực cũng chuyển sang một trạng thái tốt lên.
Mưa giảm dần, trời khô ráo hơn và ấm áp.
Nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng là từ 11 đến 25 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày 27 đến ngày 29, thời tiết phổ biến ít mưa.
Mưa có chăng chỉ xảy ra ở các tỉnh ở phía bắc khu vực trong ngày 27.
Sau sẽ dứt hẳn trong ngày 28.
Sang đến ngày 29, trưa chiều có nắng.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến dao động trong khoảng là từ 20 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết ít biến đổi trong ngày mai.
với tiết trời khá rét về đêm và sáng.
Ban ngày nhiệt độ ở mức vừa phải.
Sang ngày 28 và ngày 29, nền nhiệt độ tăng dần.
Nhưng tiết trời vẫn mát mẻ vào ban ngày và rét nhẹ vào đêm và sáng.
Nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng là từ 16 đến 20.

Các tỉnh Nam Bộ dự báo trong 3 ngày tới.
Mây thay đổi, phổ biến không mưa.
ngày có nắng, gió đông bắc cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến dao động trong khoảng là từ 22 đến 33 độ.
Thời tiết khá thuận lợi cho giao thông đi lại.
Cũng như là sinh hoạt của người dân.
Những thông tin về thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.